Cùng với bao thế hệ cán bộ chiến sĩ hải quân đang giữ chắc tay súng, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Có những chiến sĩ thầm lặng đang từng ngày gieo con chữ cho các em nhỏ ở nơi đảo xa.
Từ những cống hiến thầm lặng đó, những năm qua, ánh sáng văn hóa đã lan tỏa khắp nơi trên các đảo tiền tiêu, Trường Sa thân yêu của Tổ quốc.
Vì hoàn cảnh khó khăn, thầy giáo Nguyễn Hữu Phú đang học sư phạm phải gián đoạn.
Nhưng thầy giáo Nguyễn Hữu Phú không nguôi quyết tâm được làm thầy giáo, được dạy học.
Thấu hiểu sự khát chữ của các em nhỏ ở đầu sóng ngọn gió, thầy giáo Nguyễn Hữu Phú gác tất cả chuyện riêng tư, gia đình, tập trung cho dạy học.
Với thầy Nguyễn Hữu Phú, được dạy học ở Trường Sa không chỉ là vinh dự mà còn là khát vọng.
Trước kia mình cũng là một người nông thôn, cái việc học của mình cũng dang dở rất là nhiều, cũng dang dở trong vòng 10 năm á. Cho nên mình biết được cái khó khăn, những em học sinh mà ở những vùng khó khăn, đặc biệt khó khăn, thiếu thốn về vật chất này, thiếu thốn về việc học hành. Cho nên từ đó mình quyết tâm sau rồi 10 năm, lúc đó mình gần 30 tuổi rồi mới đi học sư phạm, mục đích là mình nữa đi những vùng sâu vùng xa, hoặc hải đảo, hoặc là miền núi để mình dạy cho các em những con chữ để các em biết vào con chữ để trở thành những người có ích. Trường tiểu học Song Tử Tây là trường học duy nhất ở xã đảo Song Tử Tây, huyện Trường Sa.
Tỉnh Khánh Hòa. Học sinh ở đây có độ tuổi khác nhau nên nhà trường phải tổ chức dạy ghép nhiều lớp.
Với nhau trong cùng cấp tiểu học. Vì vậy, những thầy cô giáo nơi đây phải linh hoạt và vất vả hơn.
Trong mỗi tiết dạy. Dạy học ở đảo khá vất vả và khác so với ở đất liền bởi cơ sở vật chất còn thiếu.
Thốn, nhiều đồ dùng dạy học giáo viên phải tự sáng tạo. Nhờ những cố gắng của các thầy cô nơi.
Đây, khi các em lớn lên, nơi đầu sóng ngọn gió sẽ cảm nhận được tình yêu quê hương ngay từ những.
Ngày thơ ấu. Nơi đó, các em có sự che chở của những chú bộ đội hải quân rắn giỏi và tình thương.
Vô bờ của những người thầy đang thầm lặng ươm mầm vun đắp, bồi dưỡng những mầm non, trở thành công.
Dân có ích của đất nước mai sau.